Chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân và ngay sau đây sẽ là thời lượng cho bản tin 113 online, bản tin hot nhất trong ngày sẽ đến. Vâng, và biên tập viên Thu Hương sẽ là người đồng hành cùng với quý vị để gửi tới những thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý.
Ngay sau đây, tôi, Thu Hương của 113 Online sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Mở đầu là thông tin về các vụ án mạng.
Một nhóm thanh niên có hành vi hành hung khiến một nạn nhân chết tại chỗ.
Người còn lại thương tích 30% đã phải chịu sự trừng trị thích đáng của pháp luật.
Với hai bản án tử hình được tuyên.
Vụ án xảy ra tại ấp Hòa Hiệp, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
theo cáo trạng vào chiều ngày ba mươi một tháng một năm hai nghìn mười bảy
Nhóm 6 đối tượng gồm Trần Phi Công, Nguyễn Ngọc Hảo, Nguyễn Văn Khánh, Nguyễn Văn Tâm.
Lê Nhất Thống và Nguyễn Thái Học cùng ngụ tại huyện Vũng Liêm.
Rủ nhau đi dự sinh nhật của một người bạn.
Khi ra về, đến trước nhà anh Nguyễn Văn So và Nguyễn Văn Chính.
Cùng ngụ tại xã Trung Thành Tây, huyện Vũng Liêm.
Thì có hai đối tượng trong nhóm này xảy ra xô xát với nhau.
Lúc này anh Chính và anh So đứng ra ngăn cản và dọa sẽ báo công an.
Khoảng 30 phút sau, cả nhóm đối tượng quay trở lại gây sự.
Và dùng dao, gạch, cây hành hung anh Chính và anh So.
Hậu quả khiến anh So chết tại chỗ, còn anh Chính bị nhiều vết thương vào đầu.
Qua giám định, tỷ lệ thương tật của anh Chính là 30%.
Nhận định hành vi của các bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Mang tính chất côn đồ gây nguy hiểm cho xã hội.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt.
Trần Phi Công và Nguyễn Ngọc Hảo án tử hình.
Nguyễn Văn Khánh và Nguyễn Văn Tâm 20 năm tù giam.
Lê Nhất Thống 18 năm tù giam.
Nguyễn Thái Học 15 năm tù giam.
Cùng với tội giết người.
Còn tại tỉnh Cà Mau, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh.
Vừa tiếp nhận hồ sơ vụ án giết người xảy ra vào ngày hôm qua.
Mùng 7 tháng 12 tại khóm 1 thị trấn Cái Nước, huyện Cái Nước.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ bênh vực em trai của mình.
Mà người anh đã dùng dao đâm chết người.
Theo khai nhận ban đầu vào khoảng 6 giờ 30 phút.
Bao Văn Nhí và Trần Văn Tuấn Anh.
Chú ấp Nguyễn Quy, thị trấn Cái Nước, huyện Cái Nước.
Cùng làm thuê tại cơ sở bánh mì Thanh Bình.
Có nảy sinh mâu thuẫn.
Sau đó Nhí đã điện thoại cho anh trai là Bao Văn Na.
gần đó chạy đến và dùng dao Thái Lan.
Đâm vào người làm Tuấn Anh tử vong ngay sau đó.
Quá trình điều tra, công an huyện Cái Nước.
Đã triệu tập hai anh em Bao và Bao Văn Na và Bao Văn Nhí.
Về làm việc, đồng thời tiến hành thu giữ tăng vật của vụ án.
Trong khi đó tại tp hcm.
Vào khoảng 11 h 30 phút ngày sáu tháng mười hai.
Một nam sinh 12 tuổi ngụ tại xã Tân Hiệp.
Là học sinh của trường trung học cơ sở Đỗ Văn Dậy.
Huyện Hóc Môn.
Cùng nhóm bạn vào quán trà sữa.
Tại đây thì học sinh này đã mở cặp lấy ra.
Một khẩu súng quân dụng K54.
Đưa cho các bạn xem.
Và trong khi xem súng thì do bất cẩn.
Nhóm học sinh đã làm khẩu súng K54 bị cướp cò phát nổ.
Đạn đã bay trúng vào tay phải của một nam sinh trong nhóm.
Và phải đưa đi bệnh viện huyện Hóc Môn để cấp cứu.
Công an xác định là khẩu súng K54 này.
Là của phụ huynh một nam sinh.
Đang công tác tại Ban Chỉ huy quân sự.
Quận 3 tp hcm.
Và công an huyện Hóc Môn, tp hcm.
Đang củng cố hồ sơ và chuyển ra vụ tàng trữ.
Và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Cho Ban Chỉ huy quân sự huyện Hóc Môn.
Để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Ba đối tượng đang vận chuyển gần 200 kg pháo đi tiêu thụ.
Vừa bị tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt gồm Phạm Văn Đông, Nguyễn Văn Kết.
Cùng chú xã Bình Dương và Nguyễn Kim Vương.
Trú tại xã Xuân Sơn, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Khi đang sử dụng xe ô tô vận chuyển 100 bánh.
Và 991 quả pháo trứng.
Tổng trọng lượng 183 kg.
Ra khu bãi cát Bình Minh, thị trấn Phú Thứ.
Huyện Kinh Môn để giao bán.
Bước đầu xác định số pháo trên là do Phạm Văn Đông.
Mua của một chủ xe hàng chạy tuyến Hải Dương.
Móng Cái về để bán kiếm lời.
Bất ngờ kiểm tra căn nhà số năm trăm.
Đường Trần Phú, thành phố Trà Vinh.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang.
Nguyễn Đạo, 27 tuổi, ngụ phường 7 thành phố Trà Vinh.
Đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Trà Vinh tạm giữ hình sự.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng.
Thu giữ 10 tép ma túy tổng hợp.
Một kim tiêm có chứa ma túy, 500.000 đồng.
Và nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Bước đầu Đạo khai nhận số ma túy trên.
Đạo mua của một người không rõ lai lịch.
Tại thành phố Trà Vinh để sử dụng.
Được biết Nguyễn Đạo là đối tượng nghiện.
Và đã từng có hai tiền án và một tiền sự.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Giấu ma túy trong các bọc nem chua.
Là thủ đoạn của một nữ quái.
Chuyên vận chuyển số lượng lớn ma túy.
Từ Thanh Hóa về Hải Phòng tiêu thụ.
Công an tỉnh Hải Dương vừa bắt giữ đối tượng.
Qua công tác nắm tình hình.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hải Dương nắm được đối tượng.
Trương Thị Thạch sinh năm 1961.
Trú tại Niệm Nghĩa, Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Có biểu hiện hoạt động vận chuyển ma túy.
Từ Thanh Hóa qua Hải Dương.
Về Hải Phòng, Quảng Ninh tiêu thụ.
Một chuyên án mang bí số 12M 20.
Đã được xác lập để tập trung lực lượng.
Biện pháp nghiệp vụ đấu tranh làm rõ.
Sau một thời gian đấu tranh chuyên án.
Sử dụng đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đến 4 giờ sáng ngày 6 tháng mười hai.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hải Dương đã tổ chức bắt giữ.
Trương Thị Thạch khi đang vận chuyển.
Một lượng ma túy gồm ba bánh heroin.
Gần 2 kg ma túy đá.
Viên ma túy tổng hợp.
Được để trong một túi sách.
Và được ngụy trang bằng 60 chiếc nem chua.
Được cất giấu sau cốp xe taxi.
Do lái xe Lê Trọng Nghĩa sinh năm 1988.
Trú tại tỉnh Tuyên Quang điều khiển.
Tôi là đi vào chân cầu Hoàng Long ấy.
Thì có người đưa.
Và đi ra đến Hải Phòng.
Thì cứ gần đến Hải Phòng.
Người ta tính thời gian.
Người ta gọi điện ở điểm nào.
Thì vứt cho người ta ở điểm đấy rồi đi về.
Qua hầu hết các vụ việc vận chuyển ma túy.
Từng bị bắt giữ trước đây.
Cho thấy các đối tượng cầm đầu.
Các đối tượng chính của các đường dây vận chuyển.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Thường không lộ diện.
Chúng thường nhằm vào những người có hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Hoặc những người mắc nghiện.
Và ngày càng có xu thế kết nạp.
Những người phụ nữ như Trương Thị Thạch.
Vào đường dây vận chuyển ma túy của mình.
Đối tượng Trương Thị Thạch.
Tuy chưa có tiền án tiền sự.
Nhưng cuộc sống gia đình gặp nhiều khó khăn.
Chồng mất sớm.
Con gái đã có hoạt động vi phạm pháp luật liên quan tới ma túy.
Bản thân không có việc làm.
Nên đã tham gia đường dây vận chuyển ma túy.
Để lấy tiền tiêu xài.
Hiện tại chúng tôi cũng đã đang tích cực.
Củng cố tài liệu.
Chứng minh hành vi.
Phạm tội của đối tượng.
Mở rộng vụ án.
Phát hiện thêm những.
Các đối tượng khác.
Thuộc các đường dây khác.
Hoặc các đối tượng trong cái đường dây.
Hiện nay chúng tôi đang thực hiện.
Để mà triệt phá.
Nó triệt để.
khoa.
Cơ quan công an cũng đã làm rõ.
Trong quá trình vận chuyển ma túy.
Trương Thị Thạch thường sử dụng các phương tiện taxi.
Hoặc xe máy.
Và tỏ ra hết sức cảnh giác.
Thường xuyên có sự thay đổi về thời gian.
Cung đường vận chuyển.
Và có thời điểm không hoạt động.
Hiện cơ quan công an tỉnh Hải Dương.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh.
Vừa ra lệnh bắt khẩn cấp hai đối tượng.
Về hành vi cướp giật tài sản.
vào tối ngày mười một tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Tại khu vực hầm bưu điện tỉnh Trà Vinh.
Hai đối tượng là Phạm Hoàng Toàn 17 tuổi.
Và Nguyễn Văn Tường, 13 tuổi.
Cùng chú thành phố Trà Vinh.
Đã điều khiển xe máy cướp một điện thoại di động iPhone 7 Plus.
Trị giá 25 triệu đồng.
Của chị Dương Thị Thu Huyền, chú huyện Châu Thành.
Tại cơ quan công an, Toàn và Tường.
Đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
những tin tức an ninh trật tự mới nhất
Chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 14 h 55 chiều nay.
Còn bây giờ xin được mời chị Minh Hương và chị Thanh Xuân.
Tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Cảm ơn chị Thu Hương với những thông tin cập nhật vừa rồi.
Và tiếp theo chương trình An ninh toàn cảnh.
Mời quý vị cùng theo dõi các thông tin.
Truy nã tội phạm.
Do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an thành phố Thái Nguyên.
Tỉnh Thái Nguyên.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Tô Quang Dũng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại tổ 20.
Phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Da ngăm đen, sống mũi thẳng, dái tai trúc, mắt đen.
Và có nốt ruồi cách 2 cm.
Sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Lê Thái Dương.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Hộ khẩu thường trú tại xã Cù Vân, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Da ngăm đen, sống mũi lõm, dái tai hơi trúc, mắt đen.
Và có sẹo thẳng dài 1 cm trên trước đuôi mắt phải.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Đình Ngọc.
Sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 19.
Phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
đối tượng này cao một m sáu mươi bốn
64, sống mũi lõm, dái tai hơi phật.
Và có nốt ruồi cách 2,5 cm.
Dưới trước đuôi mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.